Thưa quý vị, ngày 15 tháng 10, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đã lần đầu tiên triệu tập nội các họp khẩn cấp mở rộng.
Ông cho rằng tinh thần đoàn kết dân tộc được thể hiện đã gửi một thông điệp trong và ngoài nước khi nước này chuẩn bị tiêu diệt Hamas ở Gaza.
Cuộc họp được tổ chức tại trụ sở quân sự ở Tel Aviv, bắt đầu với việc các bộ trưởng dành phút mặc niệm để tưởng nhớ khoảng 1.300 người Israel thiệt mạng trong cuộc tấn công dữ dội của Hamas ngày 7 tháng 10 vừa qua.
Trong diễn biến liên quan, theo báo Mỹ The New York Times dẫn lời ba sĩ quan cấp cao giấu tên, quân đội Israel đã lên kế hoạch tiến hành một cuộc tấn công trên bộ ở dải Gaza vào cuối tuần qua.
Nhưng đã hoãn lại vài ngày do điều kiện thời tiết có thể ảnh hưởng đến khả năng hỗ trợ lực lượng mặt đất của phi công và máy bay không người lái.